Thưa quý vị, khoảng 12 giờ 15 phút ngày hôm nay 4 tháng 7, một vụ tai nạn thảm khốc vừa xảy ra trên đường tránh lũ đoạn qua xã Hồng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, làm hai xe ô tô biến dạng, hai người chết tại chỗ, tài xế mắc kẹt trong xe và ba người khác bị thương được đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, chiếc xe ô tô con mang biển kiểm soát 38A14435 đã va chạm với xe đầu kéo biển số 76C 06049 kéo theo rơ móc 76R00209.
Cú va chạm này làm tài xế xe con dính chặt trong khoang lái, một nạn nhân khác văng ra khỏi đường tử vong.
Ba người trên xe con bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Lệ Thủy.
Phần đầu phía lái của hai xe.
Bị biến dạng nặng, xe con hư hại nặng nề.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng địa phương đã có mặt tại hiện trường và tiến hành cứu hộ cứu nạn đối với các nạn nhân.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục cứu hộ cứu nạn và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.